Hiện nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh đang rất khó khăn.
Đặc biệt là khu vực đồng bằng sông Cửu Long, đồng bằng sông Hồng và Nam Trung Bộ.
Hiện các hồ chứa cấp nước cho hạ du, khu vực Trung du và đồng bằng Bắc Bộ đang ở mức thấp.
Đạt khoảng 58% dung tích thiết kế. Vụ đông xuân 2019-2020, vùng Bắc Trung Bộ sẽ xảy ra hạn nhẹ.
Diện tích có nguy cơ thiếu nước khoảng 4.500 đến 9.000 hectare, trong đó chủ yếu tập trung ở Thanh Hóa.
Nghệ An và Thừa Thiên Huế. Để bảo đảm đủ nước cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tổng cục Thủy lợi sẽ thực hiện cấp nước cho các địa phương làm.